Và rõ ràng thì qua những chia sẻ vừa rồi thì quý vị cũng có thể thấy được là những cái ngành kinh doanh này nó đóng góp vào nền kinh tế, nó lợi nhuận cao như thế nào.
Tuy nhiên thì Giang cũng có một thắc mắc là bởi vì bản thân Giang là một người trẻ.
Tuy nhiên thì sau đại dịch Covid-19 thì Giang cũng cảm thấy rất là e ngại khi mà phải đến những cái nơi đông người như vậy.
Vậy thì riêng thạc sĩ thì thạc sĩ nghĩ sao ạ?
Có ba vấn đề mà tôi nghĩ rằng khi mình mở cửa ra thì mình sẽ có thể là vẫn an toàn.
Để có thể là tạo ra những nguồn thu đáng kể cho quốc gia và cho chính bản thân của những ngành nghề, những người kinh doanh ngành này.
Cái thứ nhất á, là thực hiện triệt để, tôi dùng cái từ triệt để 5K.
Trong 5K thì hiện nay dân chúng ta đang có sự lơ là về ý thức trong ba cái ca này.
Ca thứ nhất là khoảng cách chưa có đảm bảo lắm.
Cái ca thứ hai á, là cái việc khử khuẩn á, thì cũng khó mà kiểm tra, cho nên đòi hỏi cái tính tự giác nhiều hơn.
Và cái ca thứ ba là ở chỗ là không tập trung.
Thì đối với ngành này khi mình mở ra thì đa số là họ đi chơi mà.
Cho nên họ muốn tập trung, họ muốn ngồi sát nhau.
Đôi khi là cụng ly, bắt tay vui vẻ, thậm chí là ôm hôn nữa.
Thì vấn đề này tôi nghĩ rằng là chúng ta đều có thể kiểm soát được và đặt ra tạm gọi là cái lệ.
Ở trong từng cái quán bar, từng cái nơi karaoke. Bên cạnh luật của nhà nước đưa ra, của thành phố đưa ra.
Thưa quý vị, việc cho phép các cơ sở kinh doanh karaoke, quán bar, massage, vũ trường, các câu lạc bộ.
Khiêu vũ được phép hoạt động trở lại vào ngày 10 tháng 1, nhưng phải đảm bảo bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống dịch.
Và điều kiện thứ hai là phải được địa phương nơi cơ sở kinh doanh này trú đóng thẩm định cho phép hoạt động.
Ngay khi có thông báo được phép hoạt động trở lại từ ngày 10 tháng 1.
Hệ thống karaoke Kingdom đã khẩn trương tiến hành dọn dẹp, vệ sinh, khử gẫm hệ thống phòng ốc.
Liên lạc với nhân viên cũ để khởi động lại công việc.
Cùng với đó là kiểm tra, bảo dưỡng lại toàn bộ các dàn âm thanh, dàn máy trị giá hàng tỷ đồng trong mỗi cơ sở.
Tất cả đã sẵn sàng cho ngày hoạt động trở lại sau gần một năm tạm dừng.
Ngay từ ngày hôm nay thì Kingdom Karaoke đã bắt đầu tiến hành cho nhân viên tổng vệ sinh cũng như là bảo trì thiết bị âm thanh ánh sáng.
Và kiểm tra lại toàn bộ hệ thống phòng cháy chữa cháy để đảm bảo an toàn cho khách hàng sử dụng dịch vụ vào ngày 10 tháng 1 năm 2022 sắp tới.
Phía doanh nghiệp cũng rất là vui khi mà được quay trở lại hoạt động, nhưng mà song song với đó thì cũng khá là lo.
Tại vì vẫn chưa biết được là mình sẽ được hoạt động trong bao lâu sắp tới.
Tại vì nếu mà sắp tới được hoạt động, thời gian hoạt động được ngắn quá.
Thì cái chi phí mà mình tiến hành bảo dưỡng thiết bị, vệ sinh cũng như khử khuẩn.
Thì sẽ không kịp, không đủ để bù cho chi phí đó.
Còn tại hệ thống karaoke iCool.
Công tác khử khuẩn phòng hát, dọn dẹp.
Cũng đang được tiến hành khẩn trương.
Trong hơn 8 tháng qua, hệ thống iCool ngoài việc vẫn phải chi trả tiền thuê mặt bằng.
Còn hỗ trợ ăn ở cho hơn 100 nhân viên đã quay lại thành phố Hồ Chí Minh.
Tất cả đều mong muốn mở cửa hoạt động để có doanh số.
Nhân viên sẽ có lương chi tiêu cho bản thân và gia đình.
Đồng thời, chấp hành nghiêm chỉnh các quy định về phòng chống dịch mà thành phố đã ban hành.
Với bộ tiêu chí của bên Bộ Y tế đưa ra thì Dương Thản thấy nó rất là rõ ràng.
Và cũng là Bộ Y tế cũng đã bổ sung đến 2 3 lần rồi.
Thì bộ tiêu chí thì Dương thấy là gần như là hoàn chỉnh và đầy đủ tất cả những bộ tiêu chí.
Để có thể đảm bảo được an toàn cho khách hàng khi đến sử dụng dịch vụ tại các cơ sở karaoke.
Cùng với sự chuẩn bị của các cơ sở kinh doanh karaoke.
Nhiều bạn trẻ cũng vui mừng khi đón nhận thông tin và háo hức chờ đợi ngày được đi hát.
Nhất là trong thời điểm diễn ra nhiều hoạt động như tổng kết, liên hoan, gặp mặt cuối năm.
Rất là vui tại vì sắp Tết rồi nè, thường thường gia đình em Tết thì cũng ở đây thôi.
Nên là mỗi năm năm nào thì cũng ghé iCool để hát karaoke.
Thì bây giờ là có cho mở được trước Tết nên là chắc chắn là Tết thì gia đình em cũng sẽ đến đây để hát.
Trước đây á, tụi em thì cũng hay đi hát karaoke, nhưng mà khoảng gần một năm trở lại đây á.
Thì tình hình dịch bệnh nó bất ổn với lại nên ngành karaoke người ta đóng cửa.
Nên tụi em cảm thấy rất thiếu thốn về cái mặt giải trí.
Lại không có đi đâu được hết.
Nên đón nhận thông tin mở cửa lại thì tụi em cũng rất vui vì có thêm nơi giải trí cho tụi em.
Cùng với việc cho phép các cơ sở kinh doanh vũ trường, quán bar, karaoke được phép hoạt động trở lại.
Các cơ sở này sẽ phải đảm bảo bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống dịch theo quyết định đã ban hành của thành phố.
Và thưa thạc sĩ, nhiều doanh nghiệp cho rằng là với cái việc mà cho phép mở cửa hoạt động kinh doanh trở lại.
Và dựa vào những cái tiêu chí hiện tại thì rõ ràng là những hoạt động karaoke, quán bar, vũ trường.
Không phải là hoạt động khiến chúng ta trực tiếp.
Gây ra cái số ca F0 tăng nặng, đúng không ạ?
Tuy nhiên thì khi mà cho phép hoạt động trở lại như vậy nhưng mà kèm theo đó là những cái điều kiện rất là nghiêm ngặt.
Chẳng hạn như là phải đảm bảo là 4 mét vuông cho một người như thế thì có phải là nó quá bất hợp lý hay không thưa thạc sĩ?
Theo tôi nghĩ là chúng ta không biết được và không thể tự đánh hơi hoặc không thể nhìn thấy được cái con Covid.
Đặc biệt là gần đây là có Omicron.
Và sắp tới đây nữa là những cái biến thể, biến chủng nào nó cao hơn nữa thì chúng ta cũng không thể biết được.
Cho nên tôi vẫn thấy là.
Cái bài thuốc của nhà nước đưa ra là 5K cộng với vaccine rất là quan trọng.
Và cộng thêm cái tinh thần ý thức của người dân đã được nâng cao.
Thì điều này là phải nói rằng rất là tốt.
Tuy nhiên, để bảo đảm nhiều hơn nữa thì vấn đề về giãn cách.
Thí dụ như là 4 mét vuông trong một người cách ra thì tôi cho rằng là cũng là một cái.
Để tạo cái sự an toàn, tạo cái sự đột phá trong kỳ này.
Nhưng cái vấn đề là khó.
Nó khó, nó chỉ khó ở chỗ là.
Các cái diện tích của các cái quán bar, các quán karaoke có đủ lớn không?
Với một cái số người đưa vào đó.
Thì có những lúc nào đó thì do người chủ họ có cái sự mở rộng và là du di.
Thì cái chuyện này nó sẽ rất dẫn đến nguy hiểm.
Cho nên rất cần cái người chủ những cái tiệm này phải có cái ý thức và có tinh thần kỷ luật tự giác rất cao.
Cộng với sự giám sát của các cơ quan nhà nước.
Có thể là kiểm tra định kỳ hoặc đột xuất.
Có thể thông báo trước.
Hoặc là có thể là trà trộn vào trong các cái đoàn để đi kiểm soát và giám sát.
Và để giúp đỡ một cách tích cực hơn.
Thì tôi nghĩ là cái hiệu quả nó cao.
Còn một cái nữa tôi nghĩ rằng là.
Trước giờ thì chúng ta hay đi nhắc và đi khều.
Thì kỳ này chúng ta phải dùng một cái cách tổng hợp trong cái công nghệ 4.0.
Ví dụ như loa nhắc nhở của các phòng karaoke hay những quán bar.
Rồi là có dán những cái thông báo, những cái bảng.
Và kể cả là chạy chữ theo kiểu là màn hình LED á.
Chỉ cần cho người ta thấy.
Và thỉnh thoảng trên màn hình karaoke.
Hay là thỉnh thoảng trong những cái màn hình karaoke.
Trên cái ở.
Trong các cái dịch vụ mà mình đang làm.
Hiện lên cái dòng chữ đó và hiện lên cái âm thanh đó.
Thì người ta luôn luôn ý thức chuyện đó.
Chứ nếu không thì họ bị sa đà, họ bị quên.
Thì sẽ rất là nguy hiểm.
Đó là cái điều quan trọng.
Nhưng cái quan trọng nhất là tôi nghĩ rằng là phải có hình phạt.
Có thể đưa ra một vài cái hình phạt.
Gọi là phạt điển hình.
Cho một vài cái chủ quán mà hơi lơ là, hơi coi thường trong cái chuyện này.
Và có thể dẫn đến nguy cơ.
Thì cũng nên là cảnh báo hoặc là khiển trách.
Hoặc là thậm chí là đóng cửa trong vòng là khoảng một tuần hay 3 ngày gì đó.
Cho họ thấy và thông báo một cách rộng rãi.
Thông qua báo đài TV.
Để cho những cái nơi khác họ cùng kinh doanh như vậy.
Họ cảm thấy là có sự kiểm soát rất chặt chẽ của nhà nước.
Và cho an toàn cho những người đến.
Và kể cả nguyên cái vùng dân cư đó.
Thì tôi nghĩ rằng là sẽ tốt hơn nhiều so với lần trước.
Mặc dù là cho phép mở cửa hoạt động kinh doanh trở lại.
Nhưng mà tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống dịch thì rất là nghiêm ngặt.
Thì sẽ khiến khách cảm thấy không có thoải mái.
Bởi vì đặc thù vẫn là cái tính chất giải trí.
Mà khi mà người ta không cảm thấy thoải mái thì người ta không đến nữa.
Thì không biết là với cái nhận định như vậy thì thạc sĩ thấy có đúng không ạ?
Riêng về vấn đề không thoải mái thì tôi nghĩ rằng là không có đâu.
Bởi vì chính họ cũng biết rồi.
Chúng ta đang trong một cái môi trường là cảnh báo trong toàn thế giới.
Chứ không phải chỉ riêng ở Việt Nam.
Và đặc biệt cái ngành này mà lâu lắm mới được mở.
Và một trong những cái nhóm ngành mà là mở trễ nhất.
So với những ngành khác cũng có tính nhạy cảm mà ngồi gần nhau cũng khá nhiều.
Như là ngành ăn uống rồi quán cà phê.
Thì tôi nghĩ rằng là tất cả cũng đang nóng lòng.
Và họ cũng có ý thức về vấn đề này.
Và cái tính tự giác họ rất là cao.
Cho nên tôi cho rằng là nó không bị gò bó đâu.
Mà là nó mang lại cái sự hợp tác nhiều hơn.
Và họ cũng thúc đẩy.
Và họ cũng mong muốn làm sao để cho họ chơi mà họ cảm thấy thoải mái, vui vẻ.
Mà là đi về mà an toàn.
Không có bị lây, không bị dính.
Và không có bị lo lắng bất cứ điều gì.
Thì tôi nghĩ rằng là không.
Lần này thì sẽ tốt hơn so với những cái lần trước.
Tôi cho rằng với cái mức GDP dự kiến sẽ tăng lên từ 6,5 đến 7% trong năm 2022 này.
Là phải có sự đóng góp tích cực của nhiều ngành.
Trong đó có cả ngành ăn uống và các cái ngành dịch vụ mà chúng ta đang nói này.
Gồm có massage, gồm có karaoke, gồm có cả khiêu vũ và gồm có cả cái spa.
Là những cái ngành rất là nhạy cảm nhưng mà lại tạo rất nhiều công ăn việc làm.
Và nếu như kiểm soát theo cái cách mà chúng ta trao đổi nãy giờ.
Thì nó toàn là một cái màu xanh thôi chứ không có cái vấn đề là cảnh báo, không có về lo lắng, lo sợ gì hết.
Bởi vì giới chủ cũng được là giúp đỡ hỗ trợ.
Đối tượng được hưởng cũng là có cái sự nhắc nhở đó.
Cho nên cái GDP chúng ta sẽ tăng lên vì cái ngành này.
Một mặt nữa là tôi nghĩ rằng là khi mà là họ đến mà họ thoải mái.
Thì cái năng suất lao động, cái chất lượng lao động của những cái đối tượng mà đến hưởng thụ á.
Từ thanh niên cho tới những người trung niên và đặc biệt là kể cả người nước ngoài đến.
Thì họ sẽ sẵn sàng chi trả cho cái này.
Và điều đó nó giúp cho cái nguồn thu ở đây tốt hơn.
Và cũng giúp cho bản thân họ lao động tốt hơn và hiệu suất nó tốt hơn.
Thì cái kết quả lao động cuối cùng cuối năm năm 2022 nó sẽ tăng ở mức đột phá.
Một lần nữa xin được cảm ơn thạc sĩ Nguyễn Hoàng Dũng về những chia sẻ quý báu trong tiêu điểm kinh tế cuối tuần vừa rồi.
Thưa quý vị, nhiều chuyên gia y tế cho rằng với việc người dân đã được tiêm đủ 2 mũi vaccine và hiện tại đang tiêm mũi thứ ba.
Thì việc cho phép những người đã tiêm hai mũi vaccine tham gia vào những lĩnh vực hoạt động kinh doanh.
Như là karaoke, quán bar, vũ trường thì không phải là một vấn đề quá lớn lao, không hề làm ảnh hưởng.
Nếu xét theo góc độ xã hội thì cũng không hề làm lây lan dịch bệnh Covid-19.
Và hơn nữa thì chúng ta đã chấp nhận là mở cửa sống chung với đại dịch Covid-19.
Thì không thể nào mà chúng ta tiếp tục cấm các hoạt động này hoạt động trở lại.
Và thưa quý vị, tiêu điểm kinh tế cuối tuần ngày hôm nay đến đây cũng xin được phép khép lại.
Rất cảm ơn thạc sĩ Nguyễn Hoàng Dũng đã nhận lời mời tham gia chương trình ngày hôm nay.
Và chúng tôi xin hẹn gặp lại quý vị trong số phát sóng gần nhất của chương trình.